Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa triệt phá thành công một đường dây tàng trữ tiêu thụ tiền giả trái phép.
Với số lượng hàng trăm triệu đồng, bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức xác minh phát hiện 4 đối tượng.
Là Lò Văn Pha sinh năm 1994 và Lò Văn Khăm sinh năm 1993, có hộ khẩu thường trú tại xã Bản Bo.
huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu có hành vi tiêu thụ tiền giả.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 60 triệu đồng tiền giả, trên 6 triệu đồng tiền thật và một số tang vật khác liên quan.
Quá trình đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận cùng nhau sang Lạng Sơn mua 70 triệu đồng tiền Việt Nam giả.
Sau đó mang về Lào Cai tiêu thụ. Cùng thực hiện hành vi mua bán tiêu thụ tiền giả còn có hai đối tượng khác là Tào Văn Thum.
Sinh năm 1995 và Lò Văn Sòi, sinh năm 1992, cùng trú tại xã Bản Bo, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Trong đó Thum tàng trữ 30 triệu.
Soi tàng trữ 25 triệu đồng tiền giả. Hiện hai đối tượng đã ra đầu thú tại công an tỉnh Lai Châu.
Vụ việc đang được công an tỉnh Lào Cai tiếp tục điều tra làm rõ.